Ngày 15 tháng 1, Cơ quan Nghiên cứu và Phát triển Hàng không Vũ trụ Nhật Bản JAXA đã thông báo về việc thay đổi thời gian phóng vệ tinh của Việt Nam Micro Dragon và 6 vệ tinh khác của Nhật Bản.
Nguyên nhân do thời tiết xấu vào đúng ngày dự kiến phóng là ngày 17 tháng 1.
Thời gian phóng vệ tinh vẫn là 7 giờ 50 phút theo giờ Hà Nội, nhưng lùi lại một ngày, ngày 18 tháng 1.
Theo đó, kế hoạch trình diễn và ra mắt sơ bộ sự kiện phóng vệ tinh cũng chuyển sang ngày 19 tháng 1.
Hiện vệ tinh Micro Dragon 50 kg của Việt Nam cùng 6 vệ tinh khác của Nhật Bản đã được lắp đặt vào tên lửa Epsilon số 4 tại trung tâm vũ trụ Uchinoura của Nhật Bản.
Và các hoạt động thử nghiệm kiểm tra đã được các chuyên gia rà soát, sẵn sàng cho kế hoạch bay vào quỹ đạo của vệ tinh.
Trạm mặt đất tại Nhật Bản cũng đã được thiết lập và sẵn sàng cho việc vận hành, phân tích dữ liệu từ vệ tinh.